Bên cạnh việc triển khai những chính sách và cơ chế hỗ trợ người dân trong việc chuyển đổi mô hình nuôi trồng thủy sản.
Tri cục Thủy sản tỉnh Bắc Giang cũng thường xuyên hỗ trợ người dân về kỹ thuật nuôi trồng thủy sản.
Nhằm giúp cho năng suất và lợi ích của quá trình nuôi ngày càng được đảm bảo.
Từ khi mà bà con phát triển chuyển đổi từ ruộng trũng sang nuôi trồng thủy sản thì công tác tập huấn.
Cũng được gắn liền với lại hàng năm.
Với một cán bộ về kỹ thuật thì tôi cũng trực tiếp tham gia năm 2016 thì trực tiếp tham gia 9 cái buổi tập huấn và mỗi.
Một buổi tập huấn là có từ 50 đến 60 hộ nông dân được tham gia.
Trong công tác tuyên truyền tập huấn thì chúng tôi cũng định hướng cho bà con nuôi về thủy sản, đặc biệt là nuôi thâm canh.
Trong quá trình nuôi thâm canh thì định hướng cho bà con nông dân là theo cái tiêu chuẩn VietGAP.
Một cái tiêu chuẩn.
Rất là mới và cũng rất là tốt cho cái sản phẩm sau này.
Về đảm bảo việc an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Song song với việc nâng cao đời sống vật chất cho người dân.
Thì đời sống tinh thần của người dân cũng được chính quyền địa phương đặc biệt quan tâm.
Trong khi tại nhiều địa phương trên cả nước.
Việc xây dựng nhà văn hóa đa phần sử dụng quỹ đất do nhân dân hiến.
Thì tại xã Cao Thượng, 13 trên 13 thôn của xã đều được xây dựng nhà văn hóa.
Trên quỹ đất của sân đình.
Với cách làm sáng tạo này đã giúp tiết kiệm được chi phí.
Thực hiện tiêu chí văn hóa.
Chúng tôi thấy rằng là sau khi có nhà văn hóa, một cái khu tâm linh ấy.
Thì cái đời sống sinh hoạt văn hóa của dân nó lâng cao lắm.
Cái sự đoàn kết nhất trí thế rồi thì ngay cả các cái cháu các thứ.
Nó cũng có mang theo một cái truyền thống của quê hương nữa.
Thế thì cứ cái tuần rằm mùng 1 mà có công có việc gì.
Thì dân ra là mở cửa cung rồi thắp hương.
Thế rồi thì sinh hoạt văn hóa.
Tôi thấy là hai cái này nó là một, hai cái nó kết hợp với nhau.
Nó rất là hài hòa mà đem lại cái tinh thần và cái tâm linh cho nhân dân.
Phấn khởi thế rồi xây dựng quê hương đất nước.
Sau 6 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Huyện Tân Yên đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Bộ mặt nông thôn có nhiều khởi sắc, đời sống vật chất.
Và tinh thần của người dân được nâng cao.
Cùng với việc xây dựng nông thôn mới.
Của trung ương thì đối với huyện Tân Yên.
Thì cũng đã chỉ đạo là cả 22 xã cùng đồng loạt xây dựng nông thôn mới.
Cũng không lựa chọn xã nào cả.
Trong cái quá trình chỉ đạo thực hiện thì huyện cũng đã chỉ đạo các xã.
Cũng như là cái việc rà soát các cái tiêu chí.
Thì cái mặt bằng chung tiêu chí của Tân Yên đối với các xã.
Thì nó đạt từ khoảng 9 đến 13 tiêu chí.
Đấy là cái giai đoạn đầu tiên là năm 2012.
Thế và đến nay thì các xã thì cùng với cơ chế chính sách của trung ương.
Của tỉnh cũng như của huyện thì cái số tiêu chí bình quân đạt đến hết năm 2000.
Thì của Tân Yên là đạt được 15,3 tiêu chí bình quân chung.
Và trong đó thì đã có 6 xã về đích nông thôn mới.
Thế và năm 2017 thì dự kiến tất nhiên là sẽ có hai xã về đích nông thôn mới nữa.
Là nâng lên tổng số xã là hết năm 27 là khoảng 10 là khoảng 8 xã.
Xã và số tiêu chí bình quân đạt đến hết năm.
Dự kiến khoảng 15,5 tiêu chí.
Thế và hiện nay thì đến hết năm 2016 thì cái xã mà đạt cái tiêu chí bình quân thấp nhất.
Đối với Tân Yên là nó đạt khoảng 11,5 tiêu chí. Thưa quý vị và các bạn, nhờ thực hiện công tác chuyển đổi cơ cấu cây trồng từ những đồng ruộng chiêm trũng canh tác kém hiệu quả sang nuôi.
Thủy sản đã giúp cho người.
điều mô hình nuôi trồng thủy sản hiệu quả tại huyện việt yên tỉnh bắc giang
Do đặc thù là vùng chiêm trũng, mùa mưa bị ngập úng không thể canh tác lúa.
Nên các hộ nông dân xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên.
Chỉ có thể canh tác lúa một vụ không ăn chắc, gây lãng phí tài nguyên đất nông nghiệp.
Từ khi huyện Việt Yên có chính sách chuyển đổi ruộng chiêm trũng sang nuôi trồng thủy sản thâm canh.
Thì thu nhập của người dân xã Nghĩa Trung đã được cải thiện rõ rệt.
Đến nay, mỗi một hecta nuôi trồng thủy sản đã đem lại cho người dân thu nhập hàng trăm triệu đồng. Diện tích sản xuất trong nông nghiệp của chúng tôi có khoảng độ trên 400 hecta là đất nông nghiệp, thì trong đó là chúng tôi có khoảng 125 hecta những cái vùng chiêm trũng chúng tôi đã được chuyển sang nuôi trồng thủy sản. Thế và đặc biệt là những cái năm đầu khi nuôi trồng thủy sản trên địa bàn là một những địa phương mới thì trong cái lĩnh
Chuyển đổi thì hiệu quả của chuyển đổi sang nuôi trồng thủy sản là đã cho một cái hiệu quả rất lớn.
Những năm đầu là bà con rất là phấn khởi.
Vì trước đây nếu một sào lúa chỉ đồng chiêm trũng chỉ được một tạ, tạ hai đến tạ rưỡi cùng.
Nhưng mà chúng tôi chuyển sang nuôi trồng thủy sản thì bình quân chúng tôi là cứ từ 5 đến 6 tạ cá trong một sào.
Nếu 1 hectare là có những hộ người ta nuôi tốt là trên 13, 14 tấn cá.
Bên cạnh những hiệu quả mà.
Mô hình thủy sản đem lại, thì trong 2 năm trở lại đây, do giá nông sản giảm mạnh.
Và đặc biệt gần đây, liên tục xuất hiện tình trạng giải cứu nông sản Việt vì không có đầu ra ổn định.
Thì đầu ra đang là bài toán hóc búa cho những hộ nuôi trồng thủy sản tại đây khi họ vẫn phụ thuộc vào thương lái tự do.
Giá cá những năm trước đây là nó được giá, nhưng mà trong 2 năm gần đây là do cái cung cầu nó.
Cái bà con.
Nông dân các nơi phát triển cái ao hồ nhiều quá.
Thế dẫn đến là cái cung cầu nó bị hạn chế, nó khó khăn.
Cho nên là cái giá cá nó xuống rất thấp.
Thế còn 2 năm gần đây thì cái thu nhập của bà con là rất là hạn chế.
Thế mà đặc biệt là cái đầu ra của chúng tôi là toàn bộ là ở thị trường tự do trôi nổi.
Bấp bênh không kiếm được cái đầu ra.
Và không có cái nguồn gì chế biến khác, do vậy là cái thu nhập bà con cũng gặp nhiều.
Khó khăn vì cái đầu ra nó hạn chế.
Nếu mà chúng tôi có cái đầu ra ổn định và thì bà con là rất là phấn khởi.
Nhưng mà hiện nay cái đầu ra là chưa tìm được và vẫn là thị trường thương lái đến thu mua.
Do vậy cái thu nhập của bà con cũng vẫn còn hạn chế.
Thực tế đã cho thấy mô hình chuyển đổi sang nuôi trồng thủy sản.
Đã đem lại hiệu quả thiết thực về kinh tế cho người nông dân so với trồng lúa.
Tuy nhiên, với những khó khăn.
Mà người nông dân nuôi trồng thủy sản ở Việt Yên gặp phải.
Thì rất cần sự vào cuộc đồng bộ của các cấp các ngành.
Để người dân thực sự an tâm với sản phẩm của mình sản xuất ra.
Như vậy có thể thấy với việc phát huy thế mạnh xây dựng nông thôn mới dựa vào đặc thù địa phương.
Đã giúp cho chương trình xây dựng nông thôn mới tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang thu được những kết quả đáng mừng.
Đây cũng là những tiền đề quan trọng để huyện tiếp tục có những bứt phá mạnh mẽ hơn nữa.
Trong xây dựng nông thôn mới giai đoạn tiếp theo.
Chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng. Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế. Truyền.